Vừa qua, Chi cục Thú y thành phố Hà Nội đã có đề xuất với Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc cấm buôn bán và ăn thịt chó trong khu vực nội thành.
Thông tin này đã nhận được nhiều sự quan tâm của người dân và đã có những ý kiến đa chiều.
Được đưa ra tranh luận và chia sẻ. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo số liệu khảo sát và ước tính của Liên minh Bảo vệ cháu châu Á.
Năm 2016, Việt Nam đứng thứ hai trên thế giới về số lượng người ăn thịt chó.
Tại Việt Nam, hoạt động buôn bán thịt chó là hợp pháp nhưng không hề được kiểm soát.
Trung quanh đề xuất cấm buôn bán và ăn thịt chó trong khu vực nội thành đã có nhiều những ý kiến trái chiều.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự, một số người dân cho rằng.
Việc cấm ăn thịt chó là điều không thể và không nên thực hiện. Mình nghĩ là quan điểm của mình là nên hạn chế thôi.
Bên cạnh đó, cũng có rất nhiều người, đặc biệt là những người trẻ tuổi cho rằng.
Việc hạn chế và cấm buôn bán cũng như ăn thịt chó là điều hoàn toàn cần thiết.

Chó là một loài động vật thân thiện và chúng ta nuôi để làm vật nuôi trong nhà, và nó không phải là những cái con vật.
Ví dụ như gà hay lợn được nuôi phổ biến ở trang trại để cung cấp một lượng thịt cho tất cả mọi người sử dụng.
Với quan điểm cá nhân của mình thì mình rất là ủng hộ về cái việc cấm ăn thịt chó.
Bởi vì là với mình thì mình luôn chia ra cái động vật là thành hai loại.
Đó chính là một loại là ăn thịt để ăn thịt và một loại là để trông nhà.
Là có nghĩa là làm bạn với mình thì chó và mèo.
Là hai loại động vật mà gần gũi nhất với các con người thì chúng ta không nên ăn thịt của chúng.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu như đề xuất này được đưa ra từ cách đây 10 năm trước.
Thì chắc chắn sẽ không nhận được nhiều sự ủng hộ.
Nhưng những năm trở lại đây, nhiều người dân đã thay đổi nhận thức và dần dần từ bỏ thói quen này.
Giờ là lúc có thể bắt đầu việc tuyên truyền hạn chế và tiến tới cấm hẳn việc ăn thịt chó.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là đề xuất được đưa ra.
Các cơ quan chức năng và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cần có sự xem xét kỹ lưỡng.
Trước khi thông qua việc cấm buôn bán và ăn thịt chó trong khu vực nội thành.